Huyện Tam Đảo thực hiện thành lập thị trấn Hợp Châu trên cơ sở toàn bộ 9,99 km vuông diện tích tự nhiên.
Và quy mô dân số 10.267 người của xã Hợp Châu, thành lập thị trấn Đại Đình trên cơ sở toàn bộ 34,56 km vuông diện tích tự nhiên.
Và quy mô dân số 11.520 người của xã Đại Đình.
Sau khi thành lập, thị trấn Hợp Châu và thị trấn Đại Đình có 9 đơn vị hành chính cấp xã, gồm 6 xã và 3 thị trấn.
Có thêm điều kiện thuận lợi trong công tác quản lý và phát triển đô thị, tạo tiền đề cho phát triển kinh tế xã hội.
Gắn với quá trình hiện đại hóa về sản xuất công nghiệp, tiểu thủ công nghiệp, thương mại, dịch vụ, du lịch, góp phần vào sự phát triển bền vững của huyện Tam Đảo.